Thưa quý vị, liên quan đến vụ bé trai tử vong do bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón ở Thái Bình khiến dư luận đau xót.
Mới đây, Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về sự việc.
Theo đó, xe chở học sinh mang biển kiểm soát 17F00091 do PVD, trú tại thành phố Thái Bình làm chủ phương tiện.
Xe đăng kiểm ngày 20 tháng 5 năm 2024, ngày hết hạn 19 tháng 8 năm 2024.
Đáng chú ý là ô tô thuộc Hợp tác xã Vận tải Hồng Hà do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội quản lý cấp phù hiệu xe hợp đồng nhưng hoạt động tại Thái Bình.
Tài xế điều khiển là ông NVL, sinh năm 1965, trú tại thành phố Thái Bình, được cấp giấy phép lái xe hạng D ngày 10 tháng 3 năm 2022 và ngày hết hạn là 10 tháng 3 năm 2023.
Theo Cục Đường bộ Việt Nam, quy định đối với đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Theo hợp đồng, lái xe vận chuyển học sinh sinh viên, cán bộ công nhân viên đã được nêu cụ thể chi tiết tại Nghị định 10/2020 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Cũng như thông tư số 12/2020 của Bộ Giao thông Vận tải.
Các văn bản quy phạm pháp luật này chỉ rõ đơn vị kinh doanh vận tải phải có phương án kiểm soát đảm bảo không còn hành khách trên xe.
Người lái xe phải thực hiện kiểm tra khoang hành khách để bảo đảm không còn hành khách ở trên xe trước khi rời khỏi xe.
nghị định mười hai nghìn hai mươi đã quy định trách nhiệm
Đã quy định trách nhiệm của đơn vị kinh doanh vận tải phải xây dựng và thực hiện quy trình bảo đảm an toàn giao thông.
Thông tư 12/2020 đã có hướng dẫn chi tiết quy trình đảm bảo an toàn giao thông áp dụng chung cho tất cả loại hình kinh doanh vận tải.
Bao gồm cả hoạt động vận tải đưa đón học sinh, trẻ em mầm non.
Trong đó có quy định người lái xe kinh doanh vận tải hành khách sau khi kết thúc hành trình hoặc kết thúc ca làm việc.
Trước khi rời khỏi xe phải kiểm tra khoang hành khách để bảo đảm không còn hành khách ở trên xe.
Về vụ bé trai bị bỏ quên trên xe đưa đón tại Thái Bình, trước đó khoảng 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5.
Lái xe NVL và cô giáo PQA có nhiệm vụ đón trẻ mầm non từ nhà đến trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Bé TGH sinh năm 2019 trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình được đón lên xe cùng các bạn.
Đến 17 giờ cùng ngày, người thân của bé Hát đến đón.
Do không thấy cháu nên đã báo nhà trường, mọi người tổ chức tìm kiếm, phát hiện bé vẫn ở trong xe đỗ bên ngoài.
Dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó, nhưng bé đã tử vong.
Mới đây trên mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh một nam thanh niên cởi trần, cầm gậy.
Phi vào trụ sở công an phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ thanh niên này.
Thông tin từ Công an thành phố Thanh Hóa cho biết, vụ việc xảy ra vào khoảng 17 h ngày 30 tháng 5.
Vào thời điểm trên, Đào Đức Cường, sinh năm 1989, trú tại phường Phú Sơn.
Cầm một gậy kim loại dạng tuyếp sắt đến trụ sở công an phường Phú Sơn chửi bới la hét.
Không những thế, Cường còn dùng cây sắt đập vỡ các cửa kính phía trước.
Sau phòng làm việc của công an phường và ném vào người một cán bộ công an đang trực tiếp dân.
Trước sự việc trên, công an phường Phú Sơn đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ Đào Đức Cường, thu giữ gậy sắt.
Quá trình kiểm tra cho thấy đối tượng âm tính với ma túy.
Nguyên nhân ban đầu xác định đối tượng đã uống rượu say, mất kiểm soát về hành vi.
Được biết, Cường đã có hai tiền sự về trộm cắp tài sản và một lần bị đưa đi cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Hiện nay công an phường Phú Sơn đang quản lý đối tượng theo diện nguy cơ trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối với Đào Đức Cường.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng và củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, trên các trang mạng xã hội bỗng lan truyền hình ảnh và thông tin về việc phát hiện một em bé sinh năm 2024.
Đã tử vong, được đựng trong một túi ni lông treo trên cây giữa phố.
Nhiều người ngay lập tức tỏ ra bức xúc và phẫn nộ trước hành động thú tính này.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đang tập trung điều tra và truy tìm người mẹ.
Liên quan đến sự việc này, tối ngày 31 tháng 5, một lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, Hà Nội xác nhận và cho biết.
Vào khoảng 1 giờ cùng ngày, người dân phát hiện một túi ni lông màu đen treo trên thân cây.
Trước số nhà 12 Nguyễn Xiển, quận Thanh Xuân.
Ngay sau đó, cơ quan công an khẩn trương đến hiện trường và tiến hành kiểm tra túi này.
Thì phát hiện bên trong có một em bé sinh năm 2024 đã tử vong, giới tính nữ.
Theo lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, trước đó, người mẹ đã mang thai khoảng 24 tuần.
Thì sinh bé đầy đủ các bộ phận.
Tuy nhiên, còn nhiều tình tiết liên quan đang được giám định để làm rõ.
Lãnh đạo công an quận Thanh Xuân cũng cho biết, sau khi nhận được thông tin.
Đơn vị đã cử toàn bộ lực lượng ra soát tìm kiếm người mẹ.
Nhưng đến nay vẫn chưa tìm thấy.
Công an quận Thanh Xuân đề nghị người dân biết thêm những thông tin liên quan đến thi thể nêu trên.
Thì cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra tại địa chỉ số 58 Vũ Trọng Phụng để giải quyết theo quy định.
Vừa qua, mạng xã hội lan truyền clip nhóm phụ nữ tập thể dục nhịp điệu.
Với tiếng nhạc lớn trước Ủy ban nhân dân quận Hà Đông.
Ngày 31 tháng 5, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết.
Công an phường Hà Cầu đã làm việc với đại diện nhóm người này.
Đây là một hành động gây phản cảm.
Tại buổi làm việc, cơ quan chức năng đã yêu cầu nhóm không tập luyện thể dục thể thao.
Mở nhạc công suất lớn tại khu vực công cộng gây ảnh hưởng đến văn minh đô thị.
Không đăng tải các hình ảnh tập luyện thể dục, thể thao, vi phạm thuần phong mỹ tục lên mạng xã hội.
Và tháo gỡ những hình ảnh, bài đăng đã đưa lên.
Sau khi được tuyên truyền, đại diện nhóm phụ nữ đã nhận thức được việc làm trên.
Gây ảnh hưởng đến trật tự công cộng, cam kết sẽ không tập luyện tại khu vực trên.
Và đồng thời gỡ bỏ hình ảnh, video đã đăng tải.
Bên cạnh đó, Công an phường Hà Cầu đã có văn bản gửi cho Ủy ban nhân dân phường Hà Cầu.
Ra văn bản chỉ đạo trung tâm thương mại Mê Linh Plaza.
Cần có những biện pháp hạn chế người dân tập trung quá đông tại khu vực trên.
Khi tập thể dục không được bật nhạc quá lớn, ảnh hưởng đến người dân xung quanh.
Cũng như đảm bảo trang phục không gây phản cảm khi tập.
Đồng thời, công an phường Hà Cầu sẽ phân công các cán bộ công an khu vực.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tích cực tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân xây dựng lối sống văn minh, lành mạnh, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Liên quan đến vụ việc hai anh em ruột bị nước lũ cuốn trôi tử vong ở Lào Cai.
Ngày 31 tháng 5, lực lượng chức năng ở huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã tìm thấy cả hai nạn nhân xấu số.
Được biết, anh trai là con trưởng trong gia đình có 5 anh em.
Gia đình thuộc diện hộ nghèo rất khó khăn.
Thông tin từ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nậm Chảy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai cho biết.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, đến khoảng 10 giờ trưa nay ngày 31 tháng 5.
Các lực lượng chức năng của huyện, xã và bà con nhân dân đã tìm thấy em Hầu Thị Mờ.
Sinh năm 2012, trú tại thôn Khâm Dưới, xã Nậm Chảy.
Khu vực tìm thấy nạn nhân cách vị trí nơi bị nạn khoảng 3,5 km về phía hạ lưu suối Khâm.
Hiện các nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình để mai táng theo phong tục địa phương.
Cũng trong sáng 31 tháng 5.
Lãnh đạo huyện ủy, Hội đồng Nhân dân huyện Văn Bàn đã đến thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Sớm vượt qua mất mát, đau thương, ổn định cuộc sống.
Cũng theo vị lãnh đạo xã Nậm Chảy, huyện Văn Bàn.
Gia đình có hai anh em ruột bị lũ cuốn trôi mới được tìm thấy trong sáng ngày 31 tháng 5.
Gia đình thuộc diện hộ nghèo, rất khó khăn.
Gia đình có 5 anh em.
Em Hầu A T sinh năm 2001 đã tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhưng vì điều kiện gia đình khó khăn nên ở nhà phụ giúp bố mẹ.
Còn em Hầu Thị Mờ, sinh năm 2012, đang theo học một trường trên địa bàn xã Nậm Chảy.
Mới tổng kết năm học xong về nghỉ hè.
Sau vụ cháy nhà trọ khiến 14 người tử vong.
Ubnd quận Cầu Giấy đã thành lập 40 tổ công tác và tổng kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Đối với toàn bộ cơ sở cho thuê trọ trên địa bàn.
Kết quả cho thấy trên địa bàn có 3.328 cơ sở.
Trong đó có 2.822 cơ sở không đảm bảo điều kiện lối thoát nạn.
Cụ thể, tổng số cơ sở thuộc loại hình nhà trọ.
Là 3.328, tăng 213 cơ sở so với năm 2022.
Trong đó, phường Mai Dịch có 934 cơ sở.
Phường Trung Hòa 638 cơ sở.
Phường Quan Hoa 598 cơ sở.
Phường Yên Hòa 353 cơ sở.
Phường Dịch Vọng 333 cơ sở.
Phường Dịch Vọng Hậu 275 cơ sở.
Phường Nghĩa Đô 137 cơ sở.
Phường Nghĩa Tân 60 cơ sở.
Về tính chất sử dụng.
Trên địa bàn quận Cầu Giấy có 1.812.

113 cơ sở là nhà ở kết hợp kinh doanh thuê trọ.
Ba cơ sở là nhà ở riêng lẻ cho một hộ gia đình thuê và sử dụng cả nhà.
Trong 3.328 cơ sở này.
Chỉ có 153 cơ sở có đăng ký kinh doanh thuê trọ.
Đáng chú ý, kết quả kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ đối với các nhà trọ thể hiện.
Có 3.172 cơ sở không có lối tiếp cận cho xe chữa cháy.
Về tiêu chí ngăn cháy lan.
Có 3.198 cơ sở không đảm bảo.
Về tiêu chí lối thoát nạn.
Có 2.822 cơ sở không đảm bảo.
Về tiêu chí hệ thống báo cháy.
Có 2.961 cơ sở không đảm bảo.
Về tiêu chí hệ thống chữa cháy.
Có 2.717 cơ sở không đảm bảo.
một năm trăm sáu mươi sáu cơ sở có vi phạm về điện
Việc sử dụng điện sau công tơ.
Đấu nối đường dây điện không đảm bảo.
Về các giải pháp khắc phục trước mắt.
Quận Cầu Giấy cho biết.
Cơ sở đã khắc phục các vấn đề.
Xe sạc điện.
Còn 2.274 cơ sở chưa khắc phục được.
Về vấn đề cầu thang bộ.
Riêng thang máy đi từ tầng hầm.
Tầng nửa hầm lên phải được ngăn cháy.
Ngăn khói với khu vực xung quanh.
Quận Cầu Giấy cho biết.
Đã khắc phục được 24 cơ sở.
Chưa khắc phục được 1.924 cơ sở.
Với vấn đề lối ra thoát nạn.
Tại tầng 1 được thoát trực tiếp ra ngoài nhà.
Quận Cầu Giấy đã khắc phục được 51 cơ sở.
Còn 200 968 cơ sở chưa được khắc phục.
Về vấn đề bố trí lối ra khẩn cấp.
Chỉ có 973 cơ sở đã khắc phục được.
Còn 1.680 cơ sở chưa được khắc phục.
Trong báo cáo.
Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy.
Đã nêu ra hàng loạt khó khăn.
Vướng mắc tồn tại như.
Việc trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở không đảm bảo.
Hầu hết các cơ sở chỉ có một đường và lối thoát nạn.
Không có lối thoát nạn dự phòng.
Bố trí xe cộ, khu vực xe sạc điện ở tầng 1.
Nhưng không có giải pháp ngăn cháy lan.
Chống tụ khói.
Các cơ sở nằm trong ngõ sâu.
Phương tiện chữa cháy chuyên dụng không tiếp cận được.
Về phương hướng.
Quận Cầu Giấy cho biết sẽ nghiêm túc thực hiện.
Điều tra cơ bản các nhà trọ.
Không để bỏ lọt, bỏ sót cơ sở nào.
Tới đây, quận sẽ tổ chức phúc tra.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong phòng cháy chữa cháy.
Và sẽ đình chỉ hoặc tạm đình chỉ hoạt động.
Đối với các cơ sở không đảm bảo điều kiện an toàn.
Phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời yêu cầu chủ cơ sở.
Chủ đầu tư và người dân.
Phải bố trí đủ diện tích đỗ xe máy.
Xe điện tối thiểu 6 m hai cho mỗi phòng.
Căn hộ. Nếu không đảm bảo diện tích.
Thì phải có phương án gửi xe bên ngoài nhà trọ.
Quận Cầu Giấy sẽ thực hiện ngay giải pháp.
Ngăn cháy giữa khu vực để xe và khu vực.
Để ở của người dân, đảm bảo điều kiện.
Về thang thoát hiểm, bổ sung lối thoát nạn.
Đảm bảo các quy định phòng cháy chữa cháy.
đảm bảo các quy định phòng cháy chữa cháy

có sự việc ban đại diện cha mẹ học sinh
Trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Thu 400.000 đồng trên một học sinh.
Lớp 12 mời cơm hội đồng thi tốt nghiệp.
Theo phản ánh của phụ huynh, hiện nhiều lớp 12 trong trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong đã thu khoản tiền.
Đó theo hình thức chuyển khoản ghi rõ tên học sinh. Ông Bùi Quang Trí, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào.
theo báo cáo gửi sở ngày hai mươi năm tháng năm
Một học sinh lớp 12 mời cơm hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông. Sở đã yêu cầu nhà trường báo cáo. Theo báo cáo gửi sở, ngày 25 tháng 5, trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Tổ chức phiên họp giữa nhà trường.
với đại diện ban cha mẹ học sinh các lớp.
Khối 12 để triển khai một số nhiệm vụ.
Cuối năm học, đặc biệt là chuẩn bị.
Cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn.
Tại phiên họp, ban đại diện cha mẹ học sinh.
Đề xuất ý kiến, vận động đóng góp.
Kinh phí hỗ trợ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tổ chức tại trường.
Trả lời đề xuất trên, hiệu trưởng.
Trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong nêu rõ.
Các thầy cô đi coi thi đều có.
Chế độ được nhà nước chi trả.
Tuy nhiên, nếu phụ huynh có nhã ý.
Nhà trường đồng ý để ban đại diện cha mẹ học sinh.
Vận động mời hội đồng coi thi bữa cơm gặp mặt.
Nhưng phải trên tinh thần tự nguyện.
Không bắt buộc.
Báo cáo cho biết, đề xuất này được đa số.
Cha mẹ học sinh ủng hộ.
Việc thực hiện vận động do cha mẹ học sinh trực tiếp thực hiện.
Giáo viên chủ nhiệm không đứng ra thu hộ.
Không tổng hợp báo cáo nhà trường.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Giang.
Đang làm việc trực tiếp với ban giám hiệu.
Trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong để làm rõ sự việc.
Năm nay, trường Trung học phổ thông.
Lê Hồng Phong có 370 em học sinh.
Tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Với mức phí trên, hội phụ huynh.
Có thể thu số tiền lên tới 148 triệu đồng.
Từ ngày ba tháng 6.
Các chi nhánh tại Hà Nội và tp hcm.
Của bốn ngân hàng thương mại nhà nước gồm.
Vietinbank, Vietcombank.
Sẽ bán vàng SJC.
Các ngân hàng khẳng định sẽ đáp ứng.
Mọi nhu cầu mua vàng SJC của người dân.
Mức giá bán là thống nhất giữa bốn ngân hàng.
Và hoàn toàn công khai.
Cụ thể, Ngân hàng Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Agribank cho biết sẽ tổ chức bán vàng.
Miếng thương hiệu SJC trực tiếp.
Tới khách hàng cá nhân.
Tại Hà Nội, Agribank bán ra trực tiếp.
Đến người dân tại trụ sở Agribank.
Chi nhánh sở giao dịch số 2 và số 4 Láng Hạ.
phường Thành Công, quận Ba Đình.
Và trụ sở Agribank chi nhánh Hà Nội.
Số 77 phố Lạc Trung, phường Vĩnh Tuy.
Quận Hai Bà Trưng.
Tại tp hcm, hai địa điểm bán vàng SJC.
Là trụ sở Agribank chi nhánh Sài Gòn.
Số 2 Võ Văn Kiệt, phường Nguyễn Thái Bình.
Quận 1 và trụ sở Agribank chi nhánh.
Trung tâm Sài Gòn số 28 30 32.
Mạc Thị Bưởi, phường Bến Nghé.
Quận 1. Giờ bán vàng trong tuần.
Từ thứ hai đến thứ sáu.
Trừ các ngày nghỉ lễ Tết theo quy định.
Buổi sáng từ 9 đến 11 giờ 30 phút.
Buổi chiều từ 13 h 30 đến 16 giờ.
Tuy nhiên, trong ngày đầu thực hiện.
Ngày 3 tháng 6, thời điểm mở bán.
Dự kiến là 14 giờ.
Về giá bán vàng, Agribank sẽ căn cứ.
Vào giá mua vàng miếng thương hiệu SJC.
Từ ngân hàng nhà nước để xác định.
Giá bán và thực hiện công bố giá bán vàng.
Miếng thương hiệu SJC tại website.
Agribank và niêm yết công khai.
Tại các địa điểm tổ chức bán vàng của Agribank.
Như trên. Để mua vàng.
Khách hàng mang theo căn cước công dân đến.
Trực tiếp các địa điểm công bố bán vàng của Agribank.
Để giao dịch, khách hàng có thể thực hiện.
Thanh toán bằng tiền mặt hoặc chuyển khoản.
Và nhận vàng giao ngay. Hóa đơn bán hàng.
Được cung cấp cho khách hàng mua vàng theo hình thức.
Hóa đơn điện tử. Agribank lưu ý.
Trong trường hợp khách hàng dự kiến.
Mua vàng với khối lượng lớn. Để đảm bảo.
Tuân thủ các quy định pháp luật về phòng chống.
Rửa tiền, khách hàng chuẩn bị sẵn thông tin.
Để khai báo hoặc thực hiện mở tài khoản.
Tại Agribank trước khi giao dịch.
Hoặc thực hiện thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
Để thuận tiện, nhanh chóng hơn trong giao dịch.
Agribank chỉ thực hiện bán vàng miếng.
SJC cho khách hàng cá nhân và.
Không thực hiện mua vàng miếng SJC từ khách hàng.
Trước đó, Vietinbank và Việt.
Vietcombank cũng công khai các địa chỉ bán.
Vàng miếng SJC từ ngày 3 tháng 6.
Theo đó, trước mắt Vietcombank sẽ.
Bán vàng tại 6 địa điểm tại Hà Nội.
Và Thành phố Hồ Chí Minh. Tại Hà Nội.
Vàng được bán tại trụ sở chi nhánh.
Vietcombank sở giao dịch, trụ sở chi nhánh.
Vietcombank Hà Nội, trụ sở chi nhánh.
Vietcombank Ba Đình. Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vàng được bán tại trụ sở chi nhánh.
Vietcombank Tp Hcm, trụ sở chi nhánh.
Vietcombank Nam Sài Gòn và trụ sở.
Chi nhánh Vietcombank Thủ Đức.
Đối với Vietinbank tại Hà Nội.
Vietinbank Gold and Jewelry.
Tổ chức bán vàng miếng tại hai địa điểm.
Là 81 phố Huế, phường Ngô Thị Nhậm.
Quận Hai Bà Trưng và tại tầng 1.
tòa nhà hoàng thành số một trăm mười bốn
114 Mai Hắc Đế, phường Lê Đại Hành.
Quận Hai Bà Trưng. Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ban đầu sẽ có một điểm bán vàng miếng.
Do Vietinbank Gold and Jewelry tổ chức.
Tại tầng 15, tòa nhà 93-95 Hàm Nghi.
Phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Đại diện Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư.
Và Phát triển Việt Nam BIDV cho biết.
Ngân hàng này cũng triển khai đồng bộ.
Các giải pháp để sẵn sàng phân phối vàng.
Tới người dân vào thứ Hai tuần tới.
Tức ngày 3 tháng 6. Theo đó công bố danh sách.
Các điểm bán vàng miếng.
Thời gian bắt đầu thực hiện bán vàng miếng.
Trên website của ngân hàng, hoàn thiện thủ tục.
Thiết lập quan hệ giao dịch mua bán vàng miếng.
Với ngân hàng nhà nước, thiết lập mạng lưới.
Phân phối ở các địa bàn chính về.
Kinh doanh vàng là Hà Nội, Tp Hcm.
Đà Nẵng, Cần Thơ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước mắt là triển khai ngay tại Tp hcm.
Và Hà Nội. Giá bán vàng cũng sẽ được công bố.
Công khai hàng ngày trên website của BIDV.
Thưa quý vị, sau 10 ngày bị gián đoạn.
Do sự cố sạt lở, vào lúc 12 h 25.
Trưa ngày 31 tháng 5.
Ngành đường sắt Việt Nam đã thông hầm.
Kỹ thuật, thử tải bằng tàu hàng.
Qua hầm Chí Thạnh an toàn.
Cụ thể, tàu hàng ASI 22.
Kéo 23 toa, tải trọng 939 tấn.
Đã thông qua hầm Chí Thạnh an toàn.
Như vậy, sau 10 ngày bị gián đoạn.
Do sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh.
Huyện Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Từ trưa 31 tháng 5, tất cả các đoàn tàu.
Có thể thông qua hầm Chí Thạnh.
Với tốc độ 5 km trên giờ.
Dự kiến tàu se 9 là chuyến tàu khách.
Đầu tiên thông qua hầm.
Vào khoảng 14 h 30 chiều nay.
với khoảng 200 hành khách.
Trước đó vào lúc 9 h 50 phút ngày 21 tháng 5.
Trong quá trình thi công gia cố hầm Chí Thạnh.
Tuyến đường sắt Hà Nội tp hcm.
đã xảy ra sự cố sạt lở.
Trong hầm, cách cửa hầm phía bắc.
Sự cố khiến đất đá lấp kín bề ngang hầm.
Buộc phải phong tỏa đoạn đường sắt.
Giữa hai ga La Hai, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và ga Trí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Sau khi xảy ra sự cố.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam VNR.
Đã chỉ đạo chi nhánh.
Khai thác đường sắt Phú Khánh.
Phân ban quản lý kết cấu hạ tầng đường sắt khu vực ba.
Và công ty cổ phần đường sắt Phú Khánh.
Điều động nhân lực, thiết bị hỗ trợ.
Chủ đầu tư và nhà thầu thi công.
Giải quyết sự cố.
Sự cố khiến giao thông đường sắt bị ảnh hưởng.
Nghiêm trọng và thiệt hại nặng nề.
Để duy trì hoạt động vận tải, giảm thiểu.
Tối đa thiệt hại và ảnh hưởng đến hành khách.
Trong 10 ngày xảy ra sự cố.
Từ 21 đến 31 tháng 5 năm 2024.
VNR đã thực hiện.
Truyền tải an toàn 36.235 hành khách.
129 chuyến tàu bằng ô tô.
Giữa hai ga La Hai.
huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và ga Tuy Hòa.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Về hàng hóa, do ảnh hưởng của sự cố.
Hàng trăm đoàn tàu hàng đã phải dừng dọc đường.
Hoặc chờ kế hoạch tại các ga xuất phát.
Mặc dù ngành đường sắt đã phải thực hiện.
Việc chuyển tải bằng đường bộ.
Một số đoàn tàu để đảm bảo tiến độ.
Song do thời gian khắc phục sự cố kéo dài.
Nhiều chủ hàng vận chuyển hàng đông lạnh.
Hàng thực phẩm, hàng tiêu dùng.
Đã hủy đơn hàng vận chuyển bằng đường sắt.
Gây thiệt hại lớn về trước mắt và lâu dài.
Sự cố này khiến việc thực hiện kế hoạch.
Sản xuất kinh doanh năm 2024.
Của ngành đường sắt gặp nhiều khó khăn.
Do trước đó ngành cũng chịu thiệt hại.
Nặng nề từ sự cố sạt lở hầm bãi gió. Ngày 1.
Tháng 6, Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Mới đây, tổ công tác công an thành phố Cẩm Phả.
Đã phát hiện tàu QN 33901 TS.
Có biểu hiện khai thác thủy sản trái phép.
Tại vùng biển thuộc phường Quang Hanh, Cẩm Phả.
Phương tiện trên do ông Lê Sĩ Trưng.
Tuổi, ở thị xã Quảng Yên, Quảng Ninh.
Là thuyền trưởng.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Chủ phương tiện trên cất giấu một bộ ngư cụ cấm.
Giã cào để khai thác thủy sản trái phép.
Hành vi của chủ phương tiện đã vi phạm.
Nghị định số 38/2024 NDCP.
Ngày 5 tháng 4 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực thủy sản.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản.
Và bàn giao phương tiện, giấy tờ, ngư cụ cấm.
Cho đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Cẩm Phả.
Xử lý theo quy định.
Ngày 31 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Kon Tum cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Tấn Tài.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Trú tại thôn Phương Quý 2.
Xã Vinh Quang, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum.
Về tội giết người.
trước đó khoảng hai mươi h ba mươi phút ngày hai mươi tám tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Nguyễn Tấn Tài ngồi trên xe mô tô.
Trước sân nhà ở thôn Phương Quý 2.
Xã Vinh Quang, thành phố Con Tum.
Thì bị anh trai ruột là Nguyễn Văn Phượng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Trú tại cùng thôn, cầm ná cao su bắn đá.
Vào người nhưng không trúng.
Tài tức giận tiến đến gần anh Phượng.
Và dùng chân phải đạp một phát vào lưng anh Phượng.
Làm anh Phượng ngã xuống đất.
Tài chạy vào nhà và xuống bếp lấy một cái rìu.
Rồi dùng rìu bổ một phát từ trên xuống.
Trúng vào vùng mặt trái.
Làm anh Phượng tử vong tại chỗ.
Sau đó Tài đã đến công an xã Vinh Quang tự thú.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum.
Đang khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Tấn Tài.
Về tội sát hại người để tiếp tục.
Điều tra làm rõ vụ án.
Tối 31 tháng 5, Văn phòng Quản lý Đường bộ 31.
Khu quản lý đường bộ 3 cho hay.
Tối cùng ngày đã xảy ra vụ tai nạn.
Giữa hai xe tải trên tuyến La Sơn Hòa Liên.
Xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể, lúc 18.
tại km bốn mươi ba một trăm năm mươi
Tuyến La Sơn Hòa Liên.
xe tải mang biển kiểm soát năm mươi h hai mươi bốn nghìn bảy trăm năm mươi bốn
và xe tải mang biển kiểm soát năm mươi h mười hai nghìn hai mươi
Và xe tải mang biển kiểm soát 50H 12020.
Chạy cùng chiều hướng Bắc Nam.
Đã đâm vào nhau.
xe biển kiểm soát năm mươi h hai mươi bốn nghìn bảy trăm năm mươi bốn
Bị rơi xuống cầu, xe còn lại lật trên cầu.
Vụ tai nạn khiến một người bị thương.
Hai xe hư hỏng nặng.
Hai mét lan can cầu cũng bị hỏng.
Đoạn đường nơi xảy ra tai nạn ách tắc.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Lực lượng chức năng đã có mặt phân luồng.
Đảm bảo giao thông, tiếp cận hiện trường điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Mới đây, người phát ngôn của.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Tượng rồng khổng lồ được nhiều du khách yêu thích.
Ở Hồ Thủy Tiên sẽ được giữ lại.
Để phục vụ du khách tham quan, không phá bỏ.
Theo ông Trần Hữu Thùy Giang.
Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Việc giữ lại tượng rồng bên trong hồ Thủy Tiên.
Đã được tỉnh thỏa thuận với doanh nghiệp.
Chúng đấu thầu, sau đó sẽ giao cho.
Trung tâm Công viên Cây xanh Huế quản lý.
Chỉnh trang. Trước đó cuối năm 2022.
Một doanh nghiệp đã trúng đấu giá.
Các tài sản trên đất tại công viên nước Hồ Thủy Tiên.
Đồng thời có kế hoạch tháo dỡ.
Nhiều hạng mục, trong đó con rồng khổng lồ.
Để bàn giao lại đất cho thành phố Huế.
Tuy nhiên, việc tháo dỡ đến cuối tháng.
5 năm 2024 chưa được thực hiện.
Ngày 31 tháng 5, ông Đinh Ngọc Thắng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Mường Thải.
huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Cho biết cơ quan chức năng.
Đang điều tra làm rõ vụ án mạng.
khiến hai người trên địa bàn thương vong.
Trước đó vào khoảng hơn 14.
Giờ ngày 30 tháng 5, người dân bất ngờ phát hiện.
Ông DVH, sinh năm 1982.
Tại bản Khoai Lang.
Xã Mường Thải tử vong.
Bên cạnh là bà DTP.
Sinh năm 1985, là vợ của ông Hát.
Nằm bất động trên vũng máu.
Trên người có nhiều vết thương.
Bà P được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng có mặt phong tỏa hiện trường.
Tiến hành khám nghiệm và điều tra làm rõ.
Được biết, vợ chồng ông Hát và bà P.
Có hai người con.
Lúc xảy ra vụ việc, hai cháu không ở nhà.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được.
Cơ quan chức năng điều tra, làm rõ.
Đồn biên phòng Cát Bà, thành phố Hải Phòng.
Vừa có báo cáo việc thuyền viên tàu New Vision.
và hai người dân bị nạn trên biển.
Cơ quan chức năng đang tổ chức tìm kiếm.
Thông tin ban đầu.
Lúc 16 h ngày 29 tháng 5.
Anh NVH, sinh năm 1989.
trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Là thuyền viên tàu New Vision.
Rời tàu vào đất liền mua đồ sinh hoạt.
Đến 20 giờ cùng ngày.
Mọi người không liên lạc được với anh Hát.
Ngoài ra, thông tin từ người dân.
Khoảng 20 giờ ngày 29 tháng 5.
Ông DHM và bà PTL.
Cùng sinh năm 1966.
Trú tại thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải, Hải Phòng.
là người lái đò máy.
Có chở một hành khách nghi là anh Hát.
Từ cảng cá Trân Châu.
Ra phía tàu New Vision.
Theo cơ quan chức năng.
Thời điểm này, sóng to trên biển.
Khoảng cấp 7, cấp 8.
Sau đó, người nhà cũng không liên lạc được với ông M và bà L.
Tối ngày 30 tháng 5.
Quản lý tàu New Vision đến trạm kiểm soát.
Biên phòng Trân Châu trình báo vụ việc.
Thuyền viên mất tích.
Tuy nhiên, do trời tối cùng thời tiết phức tạp.
Cơ quan chức năng không thể điều động lực lượng.
Phương tiện đi tìm kiếm cứu nạn.
Đồn biên phòng Cát Bà đã thông báo cho các lực lượng hiệp đồng.
Các phương tiện hoạt động trên khu vực biết.
Mới đây, Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa khởi tố, bắt tạm giam ông Cao Văn Đại.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phú Thanh.
Huyện Tân Phú.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng bị bắt để điều tra.
Về tội danh trên còn có ông Bùi Văn Hiệu.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phú Thanh.
Và ông Võ Anh Lộc.
Cán bộ địa chính xã.
Các quyết định trên được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Đồng thời, cơ quan điều tra.
Cũng thực hiện khám xét nơi ở.
Làm việc của ba người trên.
Đây là ba cán bộ có liên quan đến nhóm đối tượng.
Khai thác cát trái phép trên sông La Ngà.
bị công an huyện Tân Phú bắt quả tang trước đó.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.

Sửa đổi hàng loạt.
Thông tư liên quan đến vận tải đường bộ.
Dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ.
Phương tiện và người lái.
có hiệu lực từ ngày một sáu hai nghìn hai mươi bốn
Tháng 6 năm 2024. Trong đó, các trường hợp.
Bị thu hồi giấy phép lái xe gồm.
Có hành vi gian dối để được cấp giấy phép lái xe.
Như khai báo gian dối về tuổi.
Sức khỏe, sử dụng giấy tờ không đúng quy định.
Tẩy xóa, làm sai lệch thông tin.
Trên giấy phép lái xe.
Những người vi phạm trường hợp này.
Sẽ không được cấp bằng trong 5 năm.
Nếu muốn cấp lại thì phải học và sát hạch như cấp giấy.
Để người khác sử dụng giấy phép lái xe của mình.
Đây là một trường hợp mới so với trước đây.
Khi bị phát hiện.
Thì sẽ bị thu hồi giấy phép lái xe.
Nếu muốn cấp lại thì phải học và thi sát hạch lại.
Cấp giấy phép lái xe.
Cho người không đủ điều kiện.
Trong đó, người được cấp bằng lái xe.
Có thể không đủ các điều kiện như.
Không đủ tuổi, không đủ sức khỏe.
Khi có sai sót về thông tin trên giấy phép lái xe.
Các thông tin có thể bị sai sót.
Gồm thông tin về họ tên, ngày tháng năm sinh.
Quốc tịch, nơi cư trú.
Hạng giấy phép lái xe. Khi lái xe bị.
Phát hiện trong cơ thể có ma túy.
Thông qua việc khám sức khỏe.
Ngoài ra, người có hành vi vi phạm.
Phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và không được cấp giấy phép lái xe.
Trong thời hạn 5 năm kể từ ngày phát hiện hành vi vi phạm.
Nếu có nhu cầu cấp lại giấy phép lái xe.
Phải học và sát hạch lại.
Như trường hợp cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Ngày 31 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân xã Quỳnh Nghĩa, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Xác nhận trên địa bàn xảy ra.
Vụ việc một người đàn ông tử vong bất thường.
Tại nhà nghỉ.
Hiện cơ quan công an đang vào cuộc điều tra làm rõ.
Trước đó khoảng 15 h ngày 30 tháng 5.
Một đôi nam nữ vào thuê nhà nghỉ.
Trên địa bàn xã Quỳnh Nghĩa, huyện Quỳnh Lưu.
Tuy nhiên đến chiều tối.
Thì người đàn ông bất ngờ tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, nhiều người.
Đến gần khu vực nhà nghỉ để tìm hiểu thông tin.
Theo một số người dân chia sẻ trên mạng xã hội.
Người tử vong là thầy giáo VTH.
Giáo viên trường tiểu học Quỳnh Thanh 1, huyện Quỳnh Lưu.
Người đi cùng thầy Hát là một cô giáo cùng trường.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo.
Huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An cho biết.
Đã nhận được báo cáo của hiệu trưởng trường tiểu học Quỳnh Thanh 1.
Xác nhận thầy giáo VTH đã tử vong.
Vị lãnh đạo phòng giáo dục và đào tạo cho biết.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu đang xác minh.
Do đó, hiện tại phòng giáo dục và đào tạo huyện.
Và lãnh đạo trường tiểu học Quỳnh Thanh 1.
Đang chờ kết quả.
Lúc nào công an gửi kết quả thì chúng tôi sẽ thông tin sau.
Sáng 31 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành khám nghiệm điều tra nguyên nhân vụ tai nạn liên hoàn trên quốc lộ 1.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ 15 phút cùng ngày.
Xe tải mang biển số 71C 081XX.
Do tài xế PQK sinh năm 1987 quê Bến Tre điều khiển.
Lưu thông hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai.
Khi vừa qua khu vực ngã tư Bồn Nước, phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Thì xảy ra va chạm với ô tô tải 54 i 12 xx.
Do tài xế DHT sinh năm 1976, ngụ tp hcm điều khiển.
Lưu thông cùng chiều phía trước.
Va chạm khiến xe tải biển số tỉnh Bến Tre mất lái.
Tông liên tiếp vào ô tô con biển số 67A 072XX.
Do anh NHQV sinh năm 1992, ngụ thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Và xe tải 60 C 507 xx lưu thông cùng chiều.
cụ tông mạnh khiến xe tải biển số sáu mươi bảy a bảy mươi hai xx
Thành phố Hồ Chí Minh lật nhào, văng vào lề đường bên phải.
Các phương tiện liên quan đều bị hư hỏng nặng.
Nhiều mảnh vỡ văng tung tóe tại hiện trường.
May mắn vụ tai nạn không có thương vong về người.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày 30 tháng 5, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Chiếng A Si, sinh năm 1985.
trú tại thôn Khe Hố, xã Nam Sơn, huyện Ba Chẽ.
Về tội cố ý gây thương tích, quy định tại khoản 2 điều 134 Bộ luật hình sự.
Đáng chú ý, nạn nhân đã bị Si dùng dao tấn công.
Gây thương tích chính là mẹ đẻ của đối tượng này.
Trước đó chiều 30 tháng 4, sau khi uống rượu tại nhà.
Trướng A Si xin tiền bà LTN sinh năm 1948.
Mẹ đẻ của Si để mua rượu nhưng bà N không cho.
Bực tức vì bị mẹ mắng.
Sẵn có hơi men, Si xuống bếp lấy dao và tấn công bà N.
Hậu quả bà N bị thương tích nhiều nơi trên cơ thể.
Với tổn hại 19% sức khỏe.
Mới đây, đồn biên phòng Cát Bà, huyện Cát Hải, Hải Phòng cho biết.
Trên vùng biển Cát Bà vừa xảy ra vụ mất tích của ba người.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h chiều 29 tháng 5.
Anh Nguyễn Văn Hùng, quê Hà Tĩnh, là thuyền viên trên tàu hàng New Vision.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Naustar.
Đang neo đậu tại khu vực neo đậu số 2, Lạch Huyện.
Rời tàu vào đất liền mua đồ sinh hoạt.
Đến 20 giờ cùng ngày, thuyền viên trên tàu không liên lạc được với anh Hùng.
Tuy nhiên, phải đến 20 giờ ngày 30 tháng 5.
Phía chủ tàu New Vision mới trình báo sự việc với cơ quan chức năng.
Quá trình liên hệ tìm kiếm, sau đó lực lượng chức năng khớp nối với việc.
Khoảng 20 giờ cùng ngày 29 tháng 5.
Từ cảng cá Trân Châu, đảo Cát Bà.
Ông Đinh Hữu Mộng và bà Phạm Thị Lan.
Cùng ở thị trấn Cát Bà, điều khiển đò máy của mình.
Chở một hành khách được nói là để đi ra phía tàu New Vision.
Các dữ liệu thu thập được cho thấy.
Hành khách này khả năng là anh Hùng.
Và cũng trùng hợp, khoảng thời gian sau đó.
Người nhà mất liên lạc với ông Mộng, bà Lan.
Thời điểm chiếc đò máy rời cảng cá ra biển.
Sóng gió trong khu vực biển Cát Bà khoảng cấp 7, cấp 8.
Từ kết quả xác minh ban đầu này cũng như thực tế thời tiết.
Đến sáng ngày 31 tháng 5.
Lực lượng chức năng mới có thể tổ chức tìm kiếm.
Thưa quý vị, thời gian qua,
Trên địa bàn phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đang tồn tại nhiều vấn đề trong công tác quản lý đất đai.
Trật tự xây dựng và việc xử lý vi phạm liên quan đến lĩnh vực trên.
Một trong những vấn nạn đang nhức nhối trên địa bàn phường Yên Sở.
Là việc đổ chất thải, sàn lấp ao hồ.
Sau đó, biến những chỗ này thành điểm kinh doanh, điểm tập kết, bãi để xe.
Cùng với đó, những nhà xưởng được mọc lên một cách nhanh chóng.
Theo người dân sinh sống tại khu vực này cho biết.
Tình trạng nghiêm trọng nhất là nhiều diện tích hồ.
Tại phường Yên Sở bị lấp.
Dẫn đến hệ lụy về môi trường sống có dấu hiệu bị đe dọa.
Trong khi đó, việc lấp ao hồ là vấn đề nóng.
Và được lãnh đạo thành phố Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Được biết, khu vực mà người dân phản ánh là khu x 2A phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Thì những thông tin mà người dân phản ánh là hoàn toàn có cơ sở.
Cụ thể, qua thực tế khu vực này nhiều ao hồ đang bị một số cá nhân đổ phế thải.
Một cách quy mô nhằm san lấp diện tích mặt nước.
Để lấy mặt bằng sử dụng vào mục đích khác.
Hàng ngày có rất nhiều xe chở chất thải xây dựng.
Như gạch đá được lấy từ các nơi rồi tập kết về khu vực này.
Sau đó máy xúc tiến hành san gạt.
Phế thải xây dựng đổ đến đâu, phần diện tích ao bị thu hẹp đến đó.
Hoạt động san lấp khu ao hồ này diễn ra ngay giữa ban ngày.
Khiến khu ao này đứng trước nguy cơ bị xóa sổ.
Để che giấu hành vi hủy hoại đất, bên ngoài khu đất đều được quây tôn kín mít.
Các hoạt động san lấp này được diễn ra.
Nhưng lại không bị các cơ quan chức năng phường Yên Sở ngăn chặn xử lý.
Không chỉ vậy, một số người dân còn phản ánh tình trạng đất công tại phường Yên Sở.
Bị một số cá nhân dựng hàng quán kinh doanh.
Thậm chí còn ngang nhiên xây đua ra cả vỉa hè.
Đáng nói vị trí này chỉ cách Ủy ban nhân dân phường Yên Sở vài trăm mét.
Trong phố là thế, phía ngoài bãi đê sông Hồng.
Đoạn chảy qua địa bàn phường Yên Sở.
Hàng loạt nhà xưởng, trạm trộn bê tông, bến bãi được dựng lên.
Hoạt động bất chấp các quy định của pháp luật.
Được biết, Ủy ban nhân dân phường Yên Sở đã lập biên bản.
Và nắm rất rõ việc san lấp ở trên.
Nhưng không hiểu vì lý do gì mà hoạt động san lấp vẫn diễn ra.
Không có dấu hiệu dừng lại.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai.
Sẽ có những chỉ đạo biện pháp để ngăn chặn tình trạng này.
Trên địa bàn phường Yên Sở và thông tin trả lời báo chí theo quy định.
Thưa quý vị, Tết Đoan Ngọ được xem là Tết kỳ lạ nhất của người Việt.
Với nhiều phong tục lễ nghi độc đáo.
Đây là Tết cổ truyền của Việt Nam và một số quốc gia Đông Nam Á.
Diễn ra vào ngày 5 tháng 5 âm lịch.
Nhằm bảo tồn tôn vinh truyền thống văn hóa của dân tộc.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Tổ chức chương trình Tết Đoan Ngọ Thăng Long xưa.
Trong chuỗi hoạt động nhân dịp Tết Đoan Ngọ 2024.
và Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Các hoạt động trải nghiệm khám phá ngày Tết kỳ lạ nhất của người Việt gồm.
Trưng bày về các phong tục dân gian truyền thống.
Các nghi lễ trong cung đình ngày Tết Đoan Ngọ.
Thực hành hai nghi lễ đặc sắc ngày Tết Đoan Ngọ trong cung đình.
Nghi lễ cúng tế tổ tiên và nghi lễ ban quạt.
Thực hành phong tục dân gian giết sâu bọ.
và trình diễn giao lưu nghệ thuật thường trà.
Những phong tục truyền thống về Tết Đoan Ngọ.
Được tái hiện chân thực và dung dị.
Thông qua không gian thờ cúng.
Và không gian trưng bày các loại thảo mộc, các loại túi thơm.
Không gian trưng bày diễn ra từ ngày 1 tháng 6.
Tại nhà 19C, khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Khu trưng bày gợi nhớ đến hình ảnh hai khu phố quen thuộc.
Là thuốc bắc và hàng mụn.
Vào mỗi dịp Tết Đoan Ngọ.
Người dân kinh thành Thăng Long xưa lại nhộn nhịp.
Đi mua chỉ ngũ sắc, túi thơm trên phố Hàng Mụn.
Về đeo cho trẻ con.
Đi mua lá thảo mộc về làm trà đun nước uống hàng.
Mua thảo dược về phòng bệnh.
Các nghi lễ cúng tế tổ tiên.
Lễ thiết triều, lễ ban quạt trong cung đình.
Cũng được diễn giải qua tranh vẽ.
Và mô hình hiện vật phòng dựng.
Gian trưng bày một số loại quạt phòng dựng.
Của tầng lớp vua quan quý tộc.
Và các loại quạt thông thường của người dân.
Giúp du khách có cái nhìn rõ hơn.
Về văn hóa sử dụng quạt của người xưa.
Đối với người dân xứ nóng như Việt Nam.
Thì chiếc quạt đóng một vai trò.
Vô cùng quan trọng trong đời sống sinh hoạt thường ngày.
Tết Đoan Ngọ được các vương triều.
Tổ chức trang trọng với những lễ nghi.
Mang tính cung đình.
Nghi lễ cúng tế tổ tiên và lễ ban quạt.
Là hai nghi lễ đặc sắc chứa đựng ý nghĩa.
Nhân văn sâu sắc, thể hiện lòng biết ơn.
Đối với tổ tiên và sự quan tâm đến.
Bề tôi của nhà vua.
Tiếp nối truyền thống cao đẹp ấy.
Hàng năm cứ đến dịp Tết Đoan Ngọ.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Phối hợp với Hội Di sản Văn hóa Thăng Long.
Công ty cổ phần ỉ Vân Hiên.
Và Trung tâm Bảo tồn Phát triển.
Nghệ thuật sân khấu Việt Nam.
Thực hành nghi lễ tiến phẩm dâng hương.
Lên các vị tiên đế và nghi lễ ban quạt.
Hoạt động diễn ra vào sáng 6 tháng 6.
Tại sân điện Kính Thiên.
Hoạt động thực hành phong tục dân gian giết sâu bọ.
Cùng được tổ chức trong sáng 6 tháng 6.
Tức ngày 1 tháng 5 âm lịch tại Lầu Bát Giác.
Cổng đông, khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Đây không chỉ là.
Tri thức phòng bệnh dân gian lâu đời của cha ông.
Với mục đích nhằm giải nhiệt.
Tiêu độc, bảo vệ sức khỏe con người.
Trước thời tiết oi nực của mùa hè.
Mà còn là nét đẹp văn hóa.
Trong nghệ thuật ẩm thực của người Việt Nam.
Nghệ nhân ẩm thực Ánh Tuyết sẽ giao lưu.
Trò chuyện giúp cho du khách.
Và các bạn trẻ hiểu rõ hơn phong tục này.
Trong khuôn khổ chương trình.
Trung tâm phối hợp với các nghệ nhân.
Trà Hoàng Anh Sướng, nghệ nhân trà Nguyễn Cao Sơn.
Tổ chức các buổi trình diễn.
Giao lưu cùng du khách.
Các nghệ nhân sẽ chia sẻ những câu chuyện hay.
Bí quyết ướp trà, pha trà, thưởng trà đặc sắc.
Thời gian trình diễn giao lưu.
Vào sáng mùng 6 tháng 6 và mùng 9 tháng 6.
Tại lầu Bát Giác.
Tối ngày 31 tháng 5, tại sân khấu ngoài trời.
Giáp Hát Hòa Bình, trung tâm thành phố Đà Lạt.
Đã diễn ra lễ khai mạc tuần lễ vàng.
Du lịch Lâm Đồng lần thứ ba.
Chương trình có sự tham gia của lãnh đạo tỉnh.
Cùng đông đảo người dân du khách.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ ba.
Năm 2024 với chủ đề.
Lâm Đồng điểm hẹn của hoa và âm nhạc.
Diễn ra từ 31 tháng 5 đến mùng 6 tháng 6.
Đây là chuỗi sự kiện văn hóa thể thao.
Và du lịch quan trọng nhằm quảng bá hình ảnh.
Du lịch Đà Lạt, Lâm Đồng đến với du khách.
Trong và ngoài nước. Tại lễ khai mạc.
Ông Võ Ngọc Hiệp, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng nhấn mạnh.
Mục tiêu của tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng.
Năm nay là phát triển các sản phẩm du lịch.
Đặc thù, lợi thế của địa phương gắn liền.
Với bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa.
Dân tộc, truyền thống của đồng bào các dân tộc.
Trên địa bàn tỉnh, qua đó tiếp tục.
Quảng bá tiềm năng thế mạnh và định vị.
Thương hiệu du lịch Đà Lạt Lâm Đồng trên bản đồ.
Du lịch Việt Nam cũng như thế giới.
Tiếp nối thành công của hai lần trước, chương trình.
Năm nay được triển khai trên quy mô toàn tỉnh.
Với nhiều hoạt động mới lạ, hấp dẫn, đặc sắc.
Hứa hẹn mang lại cho du khách những.
Trải nghiệm đáng nhớ và trở thành.
Thương hiệu riêng của ngành du lịch địa phương.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ ba.
Năm 2024 có 9 chương trình chính cấp tỉnh.
Và 26 chương trình hưởng ứng.
Tại các huyện, thành phố. Ngoài ra.
nhằm kích cầu du lịch hè hai nghìn hai mươi bốn
Ban tổ chức cũng triển khai chương trình khuyến mãi.
Ngày vàng giờ vàng với sự tham gia.
Của nhiều khu điểm du lịch và các doanh nghiệp.
Kinh doanh dịch vụ trên địa bàn, trong đó có hơn 20 khách sạn, resort cao cấp trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Giảm giá từ 10 đến 30% giá phòng.
Dịch vụ đi kèm trong thời gian diễn ra.
Tuần lễ vàng, gần 20 khu điểm du lịch.
Tại thành phố Đà Lạt và các huyện.
Lạc Dương, Đơn Dương áp dụng giảm giá.
Hoặc miễn phí vé tham quan vào.
Khung giờ vàng, ngày vàng cho người dân du khách.
Trong khuôn khổ tuần lễ, tối 31 tháng 5.
Bảo tàng Lâm Đồng lần đầu tiên tổ chức.
Triển lãm bộ sưu tập hiện vật.
Cung đình Triều Nguyễn tại cung Nam Phương Hoàng hậu.
Triển lãm trưng bày 30.
Trong số 124 hiện vật được.
Để lại Dinh Ba, nơi vua Bảo Đại.
Hoàng hậu Nam Phương cùng các con sinh sống.
Đa số các hiện vật đã được chế tác.
Hơn 100 năm, được chạm khắc.
Công phu, hoa văn tinh xảo.
Mới đây, các chuyên gia du lịch.
Từ tạp chí Travel Plus.
Leisure vinh danh, thành phố Nha Trang.
Khánh Hòa là một trong 8 điểm nghỉ dưỡng.
Ở biển đẹp nhất thế giới.
Đây là một thành phố có bãi biển đẹp.
và cộng đồng người nước ngoài định cư đông đảo.
Nằm cách thành phố Hồ Chí Minh khoảng

Đông Bắc, Nha Trang là cái tên được đưa vào.
Trong danh sách những bãi biển tốt nhất thế giới.
Để nghỉ dưỡng. Travel and Leisure.
Tiết lộ rằng Nha Trang có mùa mưa.
Và mùa khô. Mùa khô kéo dài từ tháng 1.
Đến tháng 8, trong khi mùa mưa kéo dài.
Từ tháng 9 đến tháng 12.
Theo một bài báo của Betsy Burlingame.
Người sáng lập và là chủ tịch của.
Expat Exchange, Nha Trang là.
Một thành phố có phương tiện giao thông công cộng.
Đáng tin cậy, cuộc sống về đêm sôi động.
Ẩm thực ngon và nhiều hoạt động giải trí.
Từ công viên đến đi bộ đường dài và chèo thuyền.
Đứng đầu danh sách là.
Carlsbad, một thành phố ven biển.
Ở bang California của Mỹ.
Tiếp theo là thành phố Beaufort.
Thị trấn Falmouth và bãi biển Ponte Vedra.
Tất cả đều ở Mỹ.
Những điểm đến khác lọt vào danh sách này là.
Quepos ở Costa Rica và.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.